Tòa nhân dân tỉnh Kiên Giang hôm nay mở phiên tòa xét xử sơ thẩm tuyên phạt bị cáo Phạm Thị Bé Sáu.
trú tại thành phố Phú Quốc 8 năm tù về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là Nguyễn Thành Nhân, trú tại thành phố Rạch Giá.
Theo cáo trạng, trước đây bé Sáu từng bị Nhân đánh nên từ đó bị cáo mua dao mang theo người để phòng thân.
Đến khoảng 15 h ngày 9 tháng 4 năm 2022, bé Sáu điều khiển xe máy đến phía trước cổng cảng biển quốc tế An Thới.
Thì gặp Nhân đi cùng với một người khác chạy xe đến.
Khi vừa chạm mặt, Nhân liền xuống xe, xông vào đánh bé Sáu.
Lúc này bé Sáu lấy dao từ trong túi quần ra đâm vào ngực và bụng Nhân nhiều nhát.
Nhân bỏ chạy được một đoạn thì tử vong.
Sau khi gây án, bé Sáu đến cơ quan công an đầu thú.
Ngoài mức án 8 năm tù, bị cáo đã bồi thường cho gia đình của nạn nhân 30 triệu đồng.